Tại tỉnh Bến Tre, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đã trao tặng 400 phần quà Tết cho gia đình chính sách hộ nghèo, nạn nhân chất độc màu da cam.
Và công nhân lao động có hoàn cảnh khó khăn nhân dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Phát biểu tại buổi trao quà, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cho biết.
Chính phủ đang tập trung chăm lo cho người nghèo với hai nhiệm vụ trọng tâm là xây dựng nông thôn mới.
Và giảm nghèo bền vững. Đến nay cả nước có 54% số xã và 111 huyện đạt chuẩn nông thôn mới.
Trong đó 8 tỉnh hoàn thành nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới, có 2 tỉnh được công nhận là Nam Định và Đồng Nai.
Trong năm qua, cả nước đã quyên góp khoảng 900 tỷ đồng để làm công tác an sinh xã hội, xây dựng nhà ở cho người nghèo, người có công.
Năm 2020, cả nước sẽ đẩy mạnh công tác tạo việc làm, giảm tỷ lệ hộ nghèo, cải cách chính sách tiền lương.
Xây dựng nông thôn mới, tăng tỷ lệ hộ dân sử dụng nước hợp vệ sinh ở nông thôn.